đã cứu được hàng chục người bị mắc kẹt trong đám cháy đưa người bị thương đi cấp cứu tại các bệnh viện
Các lực lượng đã khắc phục mọi khó khăn, tổ chức hiệu quả công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đã cứu được hàng chục người bị mắc kẹt trong đám cháy, đưa người bị thương đi cấp cứu tại các bệnh viện. Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội vừa ra công điện về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với loại hình nhà ở nhiều căn hộ, thường gọi là trung cư mini.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội giao công an thành phố chỉ đạo.
Các đơn vị chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy tại phố Khương Hạ, phường Khương Đình.
Làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Kỹ năng thoát nạn đối với người dân đang sinh sống, làm việc tại các khu nhà ở nhiều căn hộ trên địa bàn thành phố.
Tổ chức tổng kiểm tra, giả soát 100% các cơ sở nhà ở nhiều căn hộ.
Nhà cho thuê trọ trên địa bàn quản lý, đặc biệt là trung cư mini.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự xây dựng, phòng cháy chữa cháy theo quy định của pháp luật.
Trước thiệt hại lớn về người và tài sản do mưa lũ gây ra tại xã Liên Minh, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Chiều nay, đoàn công tác do Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân, đồng thời kiểm tra, chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Phó Thủ tướng Chính phủ đã đi kiểm tra thực địa và thăm hỏi động viên các gia đình có người bị nạn.
Phó Thủ tướng chia sẻ những mất mát về người và tài sản đối với người dân do thiên tai gây ra.
Đồng thời mong bà con sớm vượt qua đau thương để ổn định cuộc sống.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Lào Cai cần tập trung người và phương tiện, tiếp tục tổ chức tìm kiếm người mất tích.
Chăm lo đến các gia đình có người bị nạn, đồng thời cảnh giác trước những diễn biến bất thường của thời tiết.
Hạn chế tối đa thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa xét xử bị cáo Lữ Văn Toàn.
Chú huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, 20 năm tù và Võ Tấn Bạc, chú thành phố Cần Thơ, 17 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h ngày 28 tháng 12 năm 2022, Toàn và Bạc cùng với một người bạn đến một quán karaoke.
Đến khoảng 23 h 30 phút cùng ngày, trong lúc tính tiền, nhóm của Toàn xảy ra mâu thuẫn với anh Nguyễn Trí Cường là nhân viên của Toán.
Bực tức vì cho rằng anh Cường có hành động xua đuổi, dùng lời lẽ thô tục mắng chửi mình.
Nên sau khi ra về, nhóm của Toàn quay lại quán để làm rõ lý do.
Lúc này Bạc dùng mũ bảo hiểm đánh nhiều cái vào đầu Cường.
Toàn dùng dao Thái Lan đâm vào bụng Cường khiến anh Cường tử vong.